Vâng, quay trở lại cái câu chuyện về thời điểm mà chúng ta bắt đầu nhận thấy sự lão hóa ở chị em phụ nữ.
Ở cái trường hợp mà thạc sĩ Diêm Thị Thanh Thủy đưa ra lúc nãy thì có lẽ nó cũng là một cái câu chuyện mà hiếm gặp.
Về một người chị mà chứng kiến cái chết của em mình 21 tuổi đã có biểu hiện của tiền mãn kinh rồi.
Nhưng mà cơ bản hiện nay tôi thấy số đông rất nhiều chị em phụ nữ sau khi sinh đẻ hai ba con chẳng hạn.
Ngoài độ tuổi 35 là cũng đã có những cái biểu hiện của tiền mãn kinh.
Và quả thực đấy là một cái độ tuổi tiền mãn kinh đáng để gióng lên một cái hồi chuông lo ngại cho chị em chúng ta, đúng không ạ?
Vậy thì thạc sĩ có thể nghiên cứu hoặc đưa ra những cái nhận định của mình một cách tổng hợp nhất.
Nguyên nhân do đâu mà lại có những cái con số nó sớm như vậy cho biểu hiện của tiền mãn kinh?
Thực ra mình thì nghĩ là cái tiền mãn kinh ở cái người mà khoảng 35, 37 tuổi thì có là chuyện bình thường thôi.
Sau khi chúng ta sinh đẻ xong thì cuộc sống thứ nhất chúng ta biết là nuôi ba đứa con nhỏ, hai ba đứa con nhỏ đã quá căng thẳng rồi.
Nó vất vả trong công việc, chúng ta cũng biết được khoảng cái tầm 35, 37 tuổi là cái lúc mà đang cao nhất.
Đỉnh cao của công việc, của sự nghiệp.
Công việc gia đình, công việc xã hội, rồi là tất cả mọi thứ con cái mà nhà mình cũng biết là.
Người phụ nữ Việt Nam thì thôi thì gọi là đa dạng.
Không có thiếu một cái việc gì cả, từ cái việc mắc bóng đèn đến bóng điện đến ra ngoài đường là.
Thôi thì đủ thứ.
Thế nên là cũng phải nói là cái người phụ nữ tuổi tuổi 35 37 là cực kỳ.
Có nghĩa là người ta chịu áp lực rất lớn.
Nên người ta dễ khó chịu.
Thế cũng phải nói thế này.
Nhiều người cũng bảo ôi giời, em thấy khô hạn khó chịu lắm.
Nhưng mà mình thì mình bảo là các bạn phải phân biệt xem là các bạn thiếu nội tiết hay là các bạn áp lực quá.
Bây giờ đi làm suốt ngày về làm nhà, làm cơ quan này, xong làm xã hội căng thẳng lại về nhà.
Thì làm sao còn cảm hứng gì mà để mà.
đấy thế nên nhiều khi mình nghĩ là

Nhiều khi các bạn cũng nhầm nữa.
Nhầm giữa cái chuyện là.
Cứ bảo bây giờ em chả muốn gì cả.
Em bây giờ em không muốn gì đâu.
Mình bảo bây giờ bạn phải đi nghỉ.
Bạn phải đi chơi.
Bây giờ bạn suốt ngày bạn làm từ sáng đến nửa đêm bạn mới về.
Thì còn làm sao mà bạn ngủ còn chưa đủ.
Thì làm sao mà bạn còn có cảm giác được nữa, cảm hứng được nữa.
Thế thì mình, như người ta có cái câu gọi là.
No cơm ấm cạt đấy, kiểu thế.
Chứ bây giờ người ta vất vả thế thì cũng không có được.
Thế nhưng mà cũng nhận là đúng.
Mình cũng thấy nhận thấy rất nhiều người người ta.
Mãn kinh bây giờ, cái tiền mãn kinh rất sớm, 35, 37.

Các bạn ấy đã bắt đầu có cái biểu hiện rất là nặng nề.
Đến chuyện bắt đầu bốc hỏa, bắt đầu khô da, bắt đầu sạm da.
Rất nhiều thứ.
Thế nhưng mà tại sao ngày xưa người ta không biết?
Thực ra thế này, lúc nào cũng có cả bạn ạ.
Nhưng mà ngày xưa cuộc sống quá khó khăn.
Người ta chỉ lo đến miếng cơm manh áo thôi.
Người ta không lo cho bản thân người ta.
Đấy, còn bây giờ thì cuộc sống nó bắt đầu nó đơn giản hơn rồi.
Thế người ta bắt đầu lo đến cuộc sống của mình.
Mà thực ra thì cái quá trình.
Tiền mãn kinh ấy.
Nó là cảm nhận cơ thể.
Nó gọi là lắng nghe cơ thể bạn.
Thì mới thấy được.
Chứ còn nếu mà bạn không để lắng nghe cơ bản thể bạn.
Bạn không nhận được đâu.
Nhiều khi có những người bảo.
Chả biết làm sao tự nhiên tôi cứ thấy nóng hết cả người.
Xong vợ cứ bảo.
Có người nói với mình rất buồn cười.
Ông chồng mình bảo như dở hơi.
Tự nhiên đêm thì thốc hết cả chăn ra.
Xong một lúc lại đóng vào lại lại lại đắp vào.
Nhưng người ta không hiểu đấy là một cái thứ bệnh. Đấy.
Thế thì bây giờ thực ra là.
Người ta cảm nhận cơ thể người ta tốt.
Cái thứ hai là cái phương tiện thông tin đại chúng.
Bây giờ rất tốt nên người ta biết là.
Người ta đang thiếu cái gì để người ta ấy.
Chứ không phải chất xơ mình nghĩ là.
Ngày xưa các cụ còn mãn kinh sớm lắm.
Mà ngày xưa thiếu dinh dưỡng mà.
Mãn kinh rất sớm và người ta cũng khó chịu.
Người ta chịu đựng tốt hơn.
Mình nghĩ là cái khả năng chịu đựng của các cụ ngày xưa chắc tốt hơn bây giờ.
Thế nên là mọi người thấy không thấy.
Thôi. Với chị em bây giờ có cách nào để làm chậm?
Quá trình tiền mãn kinh này không chị?
Mình thì mình vẫn cho là.
Một cái phần quan trọng nhất.
Đấy là cái lối sống khoa học.
Một trong những lối sống khoa học mà để cho mọi người.
Thực ra thì.
Tập luyện này.
Ăn đúng này, ngủ đúng giờ này.
Tránh những stress.
Thực ra cái đấy thì quá khó, mình nghĩ là quá khó.
Nhưng mà mình thấy này nhá.
Nó cũng từ theo địa dư đấy.
Có những vùng người ta mãn kinh rất sớm.
Nhưng có những vùng ngay ở Hà Nội.
Thôi mình thì cũng làm sản đến hai.
Hay 65 năm rồi.
Mình thấy cái người ta sống ở cái vùng Hồ Tây ấy.
Có những bác mà năm nay 58 tuổi rồi.
Kinh vẫn đều.
Rất khỏe mạnh, không có làm sao cả.
Đấy, thế mình nhiều khi mình có.
Cái làng trên cái khu Nhật Tân.
Nhưng không biết họ ăn phải cái gì không biết. Đấy.
Thế thì mình cũng nghĩ là.
thực ra thì có thể là cái cuộc sống của người ta
Nó cũng gắn liền với thiên nhiên.
Người ta cũng rất thoải mái, người ta cũng không phải quá căng thẳng.
Bởi vì người ta công việc người ta trồng đào mà.
Người ta không phải quá căng thẳng.
Cái chuyện là buôn bon chen gì cả.
Có bon chen thì chỉ có một tháng Tết thôi.
Chứ không phải là cả 12 tháng.
Đấy, nó khổ thế.
Thế nên mình bảo có lẽ thế nên vì.
Có những vùng như thế.
Thế thì mình cũng nói là.
Thực ra là muốn để níu cái thanh xuân của mình ấy.
Thì không phải bằng thuốc hay bằng cái gì.
Mà là chính bản thân mình.
Có trách nhiệm với bản thân mình để níu cái thanh xuân của mình.
Chứ không phải là.
Bằng với một cái thứ bổ sung gì khác.
Nhưng mà chị Thủy, tôi thì tôi ấn tượng.
Với câu trả lời của chị là.
Có khi sau chương trình này thì giới bất động sản sẽ lại.
Sốt đất ở khu vực Hồ Tây.
Tôi thì đang ở đấy.
Nếu mà nhà tôi bán được giá cao.
Chắc chắn là tôi phải cảm ơn chị.